Theo thống kê của Tổng cục Hải quan, tổng giá trị xuất nhập khẩu hàng hóa của Việt Nam trong 15 ngày đầu tháng 2 đạt 19,23 tỷ đô la Mỹ, tăng đến 32% so với nửa cuối tháng 1 năm 2020.
Trong 15 ngày đầu tháng 2 năm 2020, xuất khẩu hàng hóa của Việt Nam đạt trị giá 9,6 tỷ đô la Mỹ, tăng 30% so với nửa cuối tháng 1 năm 2019.
Tính đến hết ngày 15 tháng 2, kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam đạt 27,86 tỷ đô la Mỹ, tăng 5,4% so với cùng kỳ năm 2000.
Ở chiều nhập khẩu, kim ngạch trong 15 ngày đầu tháng 2 đạt 9,62 tỷ đô la Mỹ, tăng 33,7% so với nửa cuối tháng 1.
Theo đánh giá của các nhà phân tích, nguyên nhân kim ngạch xuất nhập khẩu tăng xuất phát từ việc một số công ty đa quốc gia đã tăng năng suất tại các nhà máy tại Việt Nam nhằm bổ sung cho đơn hàng.